Thưa quý vị, thực hiện tháng hành động phòng chống ma túy năm 2021 trong 2 ngày đầu ra quân thì ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 6.
Công an huyện Kim Động của tỉnh Hưng Yên đã liên tiếp triệt phá 5 vụ vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu 40,894 gam ma túy các loại cùng nhiều vật chứng khác.
Điển hình là vào ngày 2 tháng 6, công an huyện Kim Động đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Kim Oanh sinh năm 2001.
Trú tại huyện Ân Thi về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 21,961 gam ma túy loại methamphetamine.
Ngày 1 tháng 6, công an huyện Kim Động đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tuyên, sinh năm 2000.
Trú tại huyện Khói Châu đang vận chuyển thuê ma túy, thu giữ 18,306 gam ma túy loại methamphetamine.
Tuyên là đối tượng từng có một tiền án về tội vận chuyển hàng cấm, pháo nổ.
Đối tượng Oanh có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa ra tù vào tháng 4 năm 2021 lại tiếp tục phạm tội.
Còn với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Tâm sinh năm 1990 và Trần Anh Thi sinh năm 1994.
Đã bị công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ để điều tra làm rõ. Vào khoảng.
nguyễn văn tuyên là đối tượng từng có một tiền án về tội vận chuyển hàng cấm pháo nổ
Làm việc với hai người này, người đàn ông 51 tuổi thừa nhận đã sắp xếp thỏa thuận với người đàn ông 39 tuổi.
Khai cùng một địa chỉ để cán bộ trung tâm y tế không phát hiện ra việc tráo đổi.
Sau khi hoàn thành thời gian cách ly theo quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín với hai cá nhân trên.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét và xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Cùng với huy động tối đa lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19 lây lan để đảm bảo hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Công an thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp chủ động nắm bắt tình hình.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm, trục lợi trong hoạt động phòng chống dịch, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh.
Đây là đối tượng Lê Văn Mạnh, sinh năm 1985, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị công an thị xã Quảng Yên bắt quả tang khi đang sử dụng con dấu giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên.
Hòng đưa 4 công dân không đủ điều kiện phòng chống dịch đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch tại trạm thu phí cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Qua đấu tranh, Mạnh khai nhận thấy việc kiểm soát phòng chống dịch tại chốt làm rất chặt.
Nên đối tượng này đã làm giả con dấu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên.
Hòng qua mắt lực lượng kiểm soát để đưa những người không đủ điều kiện phòng chống dịch đi vào Quảng Ninh.
Khi đang thực hiện hành vi vi phạm thì bị cơ quan công an phát hiện.
Trường hợp mà sử dụng con dấu giả để cho phép lưu thông trong cái trường hợp dịch này thì rất đáng là lên án.
Và cần phải có những chế tài xử lý thật là nghiêm khắc để cả nước.
Cả nước đang chung tay phòng chống dịch mà như vậy là không được.
Xử lý thì theo hình thức của pháp luật quy định.
Nhưng về vấn đề ở đây là vấn đề về ý thức con người, chúng ta không nên như thế.
Tôi rất bức xúc và rất là phê phán hành động này.
Từ đầu năm đến nay, nhờ làm tốt công tác phòng ngừa, bám địa bàn, nắm tình hình cùng với thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Công an thị xã Quảng Yên đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm.
Trong đó có hai vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn, bàn giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Trước cái tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngoài cái công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng phải thường xuyên tăng cường công tác phòng chống tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ đạo các lực lượng nắm tình hình trên không gian mạng.
Để phát hiện xử lý nghiêm các đối tượng đăng tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình trong công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Trước tình hình dịch còn diễn biến phức tạp, cùng với các lực lượng chức năng trên tuyến đầu chống dịch.
Mỗi người dân hãy tự giác thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời chủ động phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Theo kế hoạch, vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 6.
Ban chỉ đạo thi các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội sẽ đồng loạt tổ chức hoạt động diễn tập phòng chống dịch cho kỳ thi lớp 10.
Nhằm chủ động ứng phó với các diễn biến của dịch, bảo đảm an toàn cao nhất cho thí sinh.
Việc tổ chức diễn tập cách xử lý các tình huống có thể xảy ra trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trung học phổ thông năm học 2021 2022 tại các quận, huyện, thị xã là hoạt động.
Nhằm thực hiện yêu cầu của Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố Hà Nội.
Bên cạnh các yêu cầu về công tác chuẩn bị, ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố.
Yêu cầu ban chỉ đạo thi tuyển sinh các quận, huyện, thị xã xây dựng kịch bản chi tiết.
Phù hợp với điều kiện thực tế và diễn biến của dịch tại địa bàn.
Chủ động xây dựng diễn tập để các thành viên tại điểm thi có kỹ năng kiểm soát tốt tình hình.
Không để xảy ra bị động khi có sự cố phát sinh, hạn chế tối đa ảnh hưởng đến thí sinh.
Trước đó vào ngày hôm qua mùng 7 tháng 6 tại trường trung học cơ sở Thanh Liệt, huyện Thanh Trì.
Đã diễn tập phương án phòng chống dịch COVID-19 tại các điểm thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Những ngày qua, công an các quận trên địa bàn Hà Nội tiếp tục thực hiện mệnh lệnh số 1 của Giám đốc Công an thành phố.
Về việc tăng cường công tác rà soát và kiểm tra tạm trú tạm vắng, qua đó vừa chủ động phát hiện kịp thời.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép, tránh làm lây lan dịch bệnh, vừa xử lý nghiêm khắc.
Với những cơ sở kinh doanh lưu trú vi phạm trong phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra tạm trú tạm vắng hộ gia đình sinh sống ở trung cư, các khách sạn, khu lưu trú của người nước ngoài sinh sống.
Tỉ mỉ, nhiệt tình hướng dẫn cơ sở lưu trú nhận biết dấu hiệu bất thường của khách trọ.
Tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn, kiểm tra thực hiện các nguyên tắc khai báo tạm trú đối với khách đến lưu trú.
Đó là những việc làm hàng ngày liên tục của các cán bộ chiến sĩ công an quận Đống Đa trong những ngày qua.
Khi mệnh lệnh 01 của giám đốc ban hành.
Thì ngay đội an ninh đã khẩn trương tham mưu chỉ quận xây dựng kế hoạch triển khai.
Trong đó phân công nhiệm vụ chi tiết cho toàn lực lượng.
Và lực lượng an ninh là cơ quan chủ trì nòng cốt trong tổng kiểm tra rà soát.
Trong kế hoạch đã có sự phân công nhiệm vụ cho công đội an ninh và công an các phường.
Cũng đã tham mưu cho đồng chí trưởng quận ký ban hành quyết định thành lập các tổ công tác.
Gồm lực lượng an ninh, lực lượng quản lý hành chính, lực lượng phòng cháy và công an các phường.
Để tổng rà soát.
Các cơ sở lưu trú người nước ngoài.
Theo thống kê, trên toàn quận Đống Đa hiện có 15 tòa trung cư đang cho người nước ngoài thuê hoặc tạm trú.
Với việc nắm người, nắm khẩu, kiểm tra thường xuyên cùng nhiều giải pháp trong quản lý cư trú.
Tại các khu trung cư và cơ sở lưu trú từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện kịp thời.
Và xử phạt một trường hợp người nước ngoài không có giấy tờ tùy thân.
Xử lý hành chính 7 cơ sở lưu trú cho người nước ngoài nghỉ qua đêm nhưng không khai báo tạm trú.
Công an phường thì cũng đã phối hợp, đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân phường.
Thực hiện các kế hoạch về công tác phòng chống dịch ở trên địa bàn phường.
Ngoài ra thì cũng phối hợp với cả y tế, ủy ban nhân phường tăng cường.
Tuyên truyền tới các cơ sở, các hộ kinh doanh, nhà dân trong công tác phòng chống dịch.
Và bên cạnh đấy thì cũng đã xử lý các trường hợp vi phạm không đeo khẩu trang để đảm bảo.
Cho công tác phòng chống dịch ở trên địa bàn phường được an toàn.
Thời gian này, dịch bệnh COVID-19 vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc thường xuyên kiểm tra, Công an quận Đống Đa cũng đẩy mạnh tuyên truyền các chủ hộ và công dân nước ngoài.
Chấp hành nghiêm công tác phòng chống dịch tại các cơ sở lưu trú.
Đặc biệt, hạn chế tối đa việc di chuyển đến vùng có dịch và khai báo y tế thường xuyên.
Chúng tôi ở khu dân cư thì thông thường là có cuộc giao ban do y tế chủ trì.
Thế nhưng mà cái thành phần rất quan trọng là cái lực lượng các đồng chí cảnh sát của phường công an Ô Chợ Dừa.
Thì có cái phối hợp rất là tốt từ lãnh đạo chỉ huy của công an phường cho tới các đồng chí cảnh sát khu vực.
Thường xuyên đi cùng với cán bộ khu dân cư chúng tôi đến các điểm dân cư, đặc biệt là các tòa chung cư.
Để tuyên truyền vận động nhân dân là giữ gìn cái 5K.
Đặc biệt cái dịch Covid này thì là rất căng thẳng.
Với quyết tâm lớn.
Các cán bộ chiến sĩ công an quận Đống Đa Hà Nội đã không quản ngày đêm đi từng ngõ gõ từng nhà.
Và để công tác này được hiệu quả hơn nữa, rất cần sự tự ý thức chấp hành pháp luật của mỗi chủ cơ sở.
Khi cho người nước ngoài lưu trú.
Chỉ có như vậy, dịch bệnh mới sớm được đẩy lùi.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với tiểu mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp trực tuyến.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 7 tháng 6.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang nỗ lực có thể trong quý 3 năm nay sẽ có vaccine của Việt Nam sản xuất tiêm cho người dân.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Mong muốn tiêm vaccine cho toàn bộ người dân toàn thành phố.
Kinh phí thành phố đã có cùng với đóng góp của người dân, doanh nghiệp.
Hiện thành phố đang tìm nguồn để mua.
Còn vaccine của Việt Nam chuẩn bị thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Vaccine này do công ty Nanogen tại tp hcm nghiên cứu phát triển.
Dự kiến khi hoàn tất thử nghiệm, vaccine sẽ được xem xét cấp phép sử dụng khẩn cấp phòng chống dịch.
Tiêm rộng rãi cho người dân.
Theo Bộ Y tế thì vaccine Nanocovax do công ty Nacogen sản xuất.
Dựa trên công nghệ tái tổ hợp protein của virus SARS cov hai.
Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 của vaccine này đã bắt đầu từ ngày 17 tháng 12 năm 2020.
Đánh giá an toàn sau 4 đến 5 tháng kể từ khi tiêm hai mũi tiêm đầu tiên.
Nồng độ kháng thể hiện vẫn duy trì với mức cao.
Các xét nghiệm đánh giá hiệu quả của vaccine Nanocovax đến thời điểm này cho thấy.
Sinh miễn dịch tốt và có hiệu quả với cả biến thể của virus SARS cov hai.
Tìm thấy lần đầu tiên tại Anh và Nam Phi.
Còn báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết với nhan đề.
Mạo danh nhân viên điện lực y tế để.
Theo thống kê của các đơn vị điện lực, chỉ tính riêng từ đầu tháng 5 tới nay.
Đã có hàng trăm trường hợp khách hàng phản ánh thông qua kênh chăm sóc khách hàng.
Về việc có nhiều số điện thoại lạ tự xưng là nhân viên điện lực tổng đài ngành điện.
Điện lực Việt Nam để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện, thậm chí dọa cắt điện nếu không nộp.
Khi biết được thông tin khách hàng đã thanh toán tiền điện thì các đối tượng lập tức ngắt máy.
Riêng tại Tổng công ty Điện lực miền Trung, chỉ trong khoảng thời gian giữa tháng 5 năm
Đã có 81 cuộc gọi của khách hàng đến tổng đài chăm sóc khách hàng để phản ánh về tình trạng trên.
Ngoài ra thì cũng đã có hiện tượng giả mạo Ủy ban phòng chống dịch covid mười chín.
Để thu thập, đánh cắp thông tin cá nhân.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC, cơ quan y tế không làm việc này.
HCDC khuyến cáo cộng đồng về việc nhằm nâng cao cảnh giác trước các trường hợp giả mạo nhân viên y tế.
Để lừa đảo nhằm mục đích xấu, tránh để xảy ra những trường hợp đáng tiếc về người và tài sản.
Còn báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có bài viết với nhan đề.
Thị trường bất động sản nguội ở những điểm nóng.
Cụ thể như sau, bài viết đề cập đến việc trong khi nhiều phân khúc đóng băng gặp khó khăn do dịch bệnh.
Nhà giá rẻ vẫn ghi nhận giao dịch.
Điều đáng nói, giao dịch giá rẻ tập trung trên thị trường thứ cấp.
Ở những dự án đã đi vào vận hành nhiều năm.
Cũng theo phóng viên thì các dự án sát trung tâm với khoảng giá phổ biến là.
Từ 12 đến 18 triệu đồng một mét vuông.
Vẫn nhận được sự quan tâm của người mua, có lượng giao dịch nhất định trong bối cảnh dịch bệnh.
Tìm hiểu của phóng viên cho thấy Hà Nội không có nhiều dự án mới được đầu tư phê duyệt ở giai đoạn này.
Căn hộ vẫn đóng vai trò chủ đạo của thị trường nhà ở với sự áp đảo của sản phẩm trung và cao cấp.
Căn hộ bình dân giá thấp ngày càng chiếm tỷ trọng thấp.
Báo cáo mới đây nhất của Bộ Xây dựng cũng nhận định tại các đô thị lớn.
Dự án nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ với mức giá dưới 25 triệu đồng một mét vuông rất ít.
Thì nay đã tăng lên khoảng trên dưới 25 triệu đồng một mét vuông.
Tiếp theo sẽ là bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương. Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, theo ghi nhận trong tuần qua, số ca nhiễm Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn vẫn tăng lên.
Kéo theo nhiều trường hợp F1 phải cách ly tập trung.
Nhiều khu cách ly tập trung của các quận huyện trên địa bàn của thành phố gần như đã kín chỗ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, đến ngày 7 tháng 6, toàn thành phố đang cách ly y tế hơn 21.400 người.
Trong đó gần 8 người đang cách ly tập trung đều là F1.
Còn lại là cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú F2, F3.
Khi F1 chuyển thành F thì F2 sẽ chuyển thành F1 và phải cách ly tập trung.
Nếu F1 âm tính thì F2, F3 sẽ không phải cách ly nữa.
Theo nhận định, đợt dịch này số ca F1 dương tính khá cao do chủng virus lây lan nhanh, mạnh.
Do đó, số người cách ly tập trung hiện nay nhiều nên nhiều quận quyện có khu cách ly tập trung đều đã gần như kín chỗ.
Hoặc không thể nhận thêm người vì tránh lây nhiễm chéo.
Tp hcm cũng vừa đề nghị hàng loạt đơn vị quân đội hỗ trợ khu cách ly để chủ động ứng phó khi dịch bệnh bùng phát đến cấp độ 5.
Dịch bệnh lây lan trong cộng đồng với trên 3 trường hợp mắc.
Một số quận đang nghiên cứu sử dụng nhà văn hóa, nhà thiếu nhi, trung tâm bồi dưỡng chính trị để mở rộng thêm.
Nhiều ý kiến cho rằng thời gian qua, người dân thuộc diện F2 tuân thủ khá tốt quy định phòng dịch.
Cùng với sự giám sát của lực lượng chức năng nên rất hiếm ca lây nhiễm chéo trong các điểm cách ly tại nhà.
Nên có thể tính toán đến phương án cách ly F1 nguy cơ thấp tại nhà để giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội cho đến nay đã có 249 điểm phong tỏa để phục vụ cho công tác chống dịch.
Điều đáng nói là trong số những người đang phải thực hiện cách ly tại chỗ có không ít bệnh nhân giai đoạn cuối phải chạy thận.
Mới đây thì Bệnh viện Lê Văn Thịnh đã triển khai khu chạy thận nhân tạo dành riêng cho bệnh nhân đang ở khu cách ly.
Để đảm bảo bệnh nhân không bị ngắt quãng khi chạy thận mà vẫn chống dịch hiệu quả.
Ngay từ ngày đầu dịch bùng phát ở tp hcm.
Nhiều bệnh nhân cần chạy thận ở diện cách ly tại nhà F2 lâm vào cảnh nguy kịch do không tìm được nơi chạy thận định kỳ.
Trước thực tế đó, từ thành công của mô hình chạy thận tại khu cách ly được Sở Y tế thành phố chấp nhận năm 2020 ở Cát Lái.
Trong đợt dịch này, tính lây lan của dịch nhiều hơn.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh đã xin ý kiến Sở Y tế thành lập khu chạy thận dành cho bệnh nhân đang cách ly tại nhà hay nơi phong tỏa.
Chúng ta đã biết đối với những người bệnh chạy thận nhân tạo, họ được xếp vào cái nhóm suy giảm miễn dịch. Nếu
Chúng ta nhớ đến cái đợt bùng phát dịch ở Hà Giang thì hầu như hơn 60% bệnh nhân là chạy thận nhân tạo là nằm số lượng tử vong này.
Chỉ cần họ không chạy, bỏ chạy một lần thôi thì những cái việc dư dịch phù phổi, nhồi máu cơ tim, rối loạn nhịp tim.
Hoặc là hội chứng ure huyết cao sẽ gây cho những tiện có thể là ngưng tim hoặc đột tử.
Thậm chí chúng tôi đã tiếp nhận một bệnh nhân mà suốt một tuần là bệnh nhân rất là mòn mỏi để đi tìm một cái nơi lọc máu cách ly riêng cho người bệnh đó.
Khi tiếp nhận bệnh nhân đó thì cái chỉ số mà ure huyết, tức là chỉ số độc mà do cái thận không lọc được cho người bệnh đó đã hai trăm mấy và creatinine hơn 13 chấm mấy.
Với những cái chỉ số này, thậm chí bệnh nhân đã dọa vô phù phổi.
Thì với những chỉ số này thật sự là bệnh nhân chỉ cần chậm cho cái chuyện lọc máu chừng vài giờ đồng hồ thì cái chuyện tử vong của người bệnh là khả năng xảy ra rất là cao.
Tất cả quy trình chạy thận cho bệnh nhân F2 đều theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Người bệnh chạy thận lần đầu sẽ được test nhanh covid mười chín.
Trong thời gian chờ kết quả, người bệnh sẽ được chạy thận, nhưng y bác sĩ sẽ xử lý như một ca nghi nhiễm.
Những bệnh nhân đã được xét nghiệm SARS-CoV-2 lần một âm tính.
Tuy nhiên, các bác sĩ vẫn thực hiện mỗi giường bệnh cách tối thiểu 2 mét.
Người bệnh và y bác sĩ đều phải mặc đồ bảo hộ, hạn chế lây nhiễm Covid-19 trong khu chạy thận.
Nếu mà chạy với một cái chạy hết công suất á, thì sẽ chạy được 40 bệnh nhân, có nghĩa là chúng ta chạy một ngày như vậy là 4 ca.
Và tất nhiên thì tất cả đều theo cái sự chỉ đạo của Sở Y tế và HCDC.
Để điều phối cái lượng mà bệnh nhân có nhu cầu chạy thận nhân tạo ở khu vực bị phong tỏa.
Ở khu vực là ở cái khu vực mà F2 chẳng hạn thì là mà chưa có triệu chứng và xét nghiệm âm tính.
Thì chúng ta chạy thận ở đây nó sẽ là nó an toàn hơn là mình đi vào các cái cơ sở y tế hay là ở khu điều trị cho F0 hay là cái khu cách ly F1.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản khẩn hướng dẫn xử lý tình huống.
Khi người cách ly có vấn đề sức khỏe.
Đối với người bệnh có chỉ định chạy thận nhân tạo.
Nhưng đang sinh sống ở khu vực giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 và khu vực cách ly y tế do có dịch Covid 19.
Trung tâm cấp cứu 115 vận chuyển người bệnh đến các bệnh viện mà người bệnh đã chạy thận nhân tạo định kỳ.
Được biết, tạm thời mô hình này sẽ giải quyết được bài toán số lượng bệnh nhân lọc máu định kỳ.
Nằm trong khu vực cách ly phong tỏa của toàn thành phố.
Chuyển sang một số tin tức an ninh xã hội đáng chú ý khác.
Trong những tháng đầu năm 2021, ngành du lịch thành phố tiếp tục gặp rất nhiều khó khăn.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Theo thống kê, 5 tháng đầu năm 2021, doanh thu du lịch lữ hành của tp hcm ước đạt 2.600 tỷ đồng.
Giảm hơn 37% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi nhóm dịch vụ lưu trú và ăn uống có doanh thu ước đạt hơn 32 tỷ đồng.
Tình hình ngành du lịch thành phố được dự báo còn kém sáng sủa khi các khu du lịch.
Điểm tham quan tour tuyến đều phải tạm dừng khởi hành.
Các chợ đêm, chợ tự phát, trung tâm thương mại, công viên công cộng cũng tạm ngừng hoạt động để chống dịch.
Một số cơ sở lưu trú trong thành phố như khách sạn, nhà nghỉ, biệt thự du lịch, căn hộ du lịch.
Vẫn nhận khách, ngoại trừ mô hình homestay.
Sở Du lịch tp hcm vừa đề nghị các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Các cơ sở lưu trú du lịch, cơ sở ăn uống mua sắm đạt chuẩn phục vụ khách du lịch.
và các điểm tham quan, khu vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Triển khai tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thông tin giữa tháng 6 này sẽ triển khai thử nghiệm.
Hệ thống thu phí hạ tầng cảng biển trước khi thu phí chính thức vào lúc 0 giờ ngày 1 tháng 7.
Cụ thể, toàn bộ quá trình thu phí sẽ không dùng tiền mặt.
Thanh toán qua hệ thống điện tử 24/7 của các ngân hàng thương mại.
hoặc các phí điện tử và triển khai thu phí tại 26 cảng biển trên địa bàn tp hcm.
Như cảng Cát Lái, cảng Hiệp Phước.
Hiện nay, cảng vụ đường thủy nội địa đã tổ chức tuyên truyền cho doanh nghiệp, người dân.
Nắm rõ thông qua các cẩm nang để hướng dẫn thực hiện, mục đích cũng như hiệu quả thu phí.
Số tiền thu phí dùng để đầu tư và bảo trì cho các tuyến đường kết nối vào cảng biển.
Tp hcm, giúp giảm ủng tắc, giảm tình trạng quá tải các tuyến ra vào cảng biển.
Gây ảnh hưởng đến sự phát triển của hệ thống cảng biển.
Ngoài ra giúp doanh nghiệp rút ngắn thời gian vận chuyển, giảm chi phí logistics.
Tăng năng lực cạnh tranh hàng hóa xuất nhập khẩu trên địa bàn thành phố.
Đề án thu phí hạ tầng cảng biển trên địa bàn thành phố được Hội đồng Nhân dân thành phố.
Có nghị quyết thông qua và Ủy ban Nhân dân thành phố có kế hoạch triển khai.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, dự kiến khi triển khai thu phí.
Ước tính mỗi năm sẽ đóng góp thêm cho thành phố khoảng 3 tỷ đồng.
Nhằm thiết thực hỗ trợ bà con nông dân trồng khoai lang, xoài, hành tím trên địa bàn của thành phố.
Và các tỉnh lân cận vượt qua khó khăn trong tiêu thụ nông sản do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Trong 2 ngày là ngày 5 và ngày 6 tháng 6, Công an thành phố Cần Thơ đã mua 2 tấn khoai lang.
Kinh phí do đoàn viên, hội viên, công đoàn viên công an thành phố đóng góp.
Hai tấn khoai lang tím được các đoàn viên công an thành phố cho xe đến huyện Bình Tân, Vĩnh Long.
Để mua và trở về thành phố Cần Thơ, sau đó phát tặng miễn phí cho người dân thành phố lưu thông trên đường.
Chỉ trong một giờ, số khoai lang trên được phát hết cho bà con.
Qua phát động, trong những ngày tới, cán bộ chiến sĩ công an thành phố tiếp tục hỗ trợ tiêu thụ.
Khoảng 5,5 tấn xoài tượng da xanh của bà con nông dân huyện Cờ Đỏ, Cần Thơ.
Và hơn 5 tấn hành tím của bà con nông dân tỉnh Sóc Trăng đang gặp khó khăn do dịch bệnh Covid-19.
Cùng thời gian, vào tối ngày 5 và ngày 6 tháng 6, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ và Công đoàn Công an thành phố Cần Thơ.
Cùng nhà hảo tâm đã đến các điểm kiểm soát y tế phòng dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận Cái Răng, Thốt Nốt.
Và các huyện Thới Lai, Vĩnh Thạnh, Phong Điền thăm hỏi và trao tặng cho lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Phần xôi gà, 50 suất phở bò, 500 trứng, 15 thùng mì với tổng trị giá khoảng 14 triệu đồng.
Hiến máu cứu người, phát khẩu trang miễn phí, mua nông sản hỗ trợ cho bà con nông dân là những việc làm thiết thực.
Góp phần nâng cao hình ảnh đẹp của Công an thành phố Cần Thơ, chung sức cùng cộng đồng vượt qua khó khăn của dịch bệnh.
Thưa quý vị, nhằm tăng cường kiểm soát, chủ động ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn của tỉnh.
Công an tỉnh Hậu Giang thời gian qua từ tỉnh cho đến cơ sở đã tích cực chung tay cùng với các cơ quan chức năng.
Triển khai nhiều biện pháp góp phần đạt hiệu quả trong nhiệm vụ kép là vừa giữ vững an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 công an tỉnh chủ động thực hiện các biện pháp ngăn ngừa phòng chống dịch.
Theo yêu cầu 5K của Bộ Y tế trong toàn lực lượng.
Bên cạnh đó, chú trọng thực hiện công tác phòng chống dịch tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ công an tỉnh.
Kết hợp tăng cường công tác đảm bảo an ninh an toàn tại các nơi giam giữ phạm nhân. Bố trí khu giam giữ riêng cho cái số người bị tạm giữ tạm giam. Khi các cơ quan tố tụng đến tiến hành để là làm việc có yêu cầu trích xuất thì chúng tôi phải cũng làm theo hướng dẫn theo quy định là đeo khẩu trang rồi sát khuẩn rồi giữ cái khoảng cách an toàn trong cái quá trình làm việc. Cách đây khoảng 4 tháng chúng tôi là.
Cho dừng lại việc là tiếp xúc giữa gia đình và người tạm giữ tạm giam phạm nhân để gặp mặt.
Và chúng tôi tiếp tục thực hiện nghiêm cái vấn đề này theo cái sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng trực tiếp thường xuyên tiếp xúc với người dân.
Nên trong suốt quá trình làm nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ đều thực hiện nghiêm các quy định của ngành.
Và các quy trình phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, chủ động tuyên truyền nhắc nhở đến người tham gia giao thông.
Chấp hành các quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch bệnh, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhưng không tuân thủ quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh để tập trung đông người.
Đưa tin sai sự thật về dịch bệnh Covid-19, đặc biệt là không đeo khẩu trang nơi công cộng. Thì khi lực lượng tuần.

Khoảng cách có giữa hai cái ghế ngồi khác nhau và số lượng người chở trên phương tiện. Cùng với chính quyền và nhân dân toàn tỉnh, Công an tỉnh Hậu Giang quyết tâm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch. Bên cạnh đó tiếp tục tập trung tấn công quyết liệt các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Góp phần vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 trong thời gian tới.
Cậu bé Thành phát hiện năng lực siêu nhiên trong lần sinh nhật thứ 11. Khi trở về thị trấn trên không, cậu bước vào thử thách tìm kiếm người dân.
cao việt quỳnh chia sẻ đã bắt tay vào sáng tạo câu chuyện thứ tư

Tiểu học. Lấy cảm hứng từ những vũ trụ siêu anh hùng nổi tiếng trên màn ảnh rộng Hollywood, song từ tên gọi đến thân phận của nhân vật.

Nhiều kết nối bất ngờ với tình tiết 3 phần trước. Tiếp tục là các tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành chỉ thị yêu cầu đẩy nhanh quyết toán dự án hoàn thành, trong đó xem xét không giao dự án mới cho các chủ đầu tư chậm. Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến nay còn một số dự án chưa được quyết toán dứt điểm.
Nhất là các dự án ODA, BOT và quyết toán giải phóng mặt bằng tại các địa phương.
Việc xử lý chấp hành kết luận kiến nghị của thanh tra kiểm toán nhà nước còn chậm, chưa triệt để.
Để khắc phục tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu chủ đầu tư, nhà đầu tư.
Ban quản lý dự án chịu trách nhiệm toàn diện trước pháp luật về việc chậm trình quyết toán.
Chậm hoàn tất các thủ tục quản lý đầu tư.
Hồ sơ quyết toán không đảm bảo theo quy định dẫn đến không được thỏa thuận phê duyệt quyết toán.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo đưa nội dung quyết toán và hợp đồng trong quá trình lập hồ sơ mời thầu.
Lựa chọn nhà thầu ký hợp đồng theo quy định để có căn cứ xử phạt nhà thầu có vi phạm quy định.
Về nghiệm thu thanh toán khối lượng hoàn thành, quyết toán công trình theo quy định của hợp đồng.
Đề xuất xử phạt các hành vi vi phạm về quyết toán theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa chấp thuận điều chỉnh tạm thời phương án vận hành.
Đối với 118 tuyến buýt trợ giá trong đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày 7 tháng 6 cho đến hết ngày 30 tháng 6 tới đây.
Sau điều chỉnh, số xe hoạt động theo kế hoạch là 1.831 xe giữ nguyên.
Số xe vận hành ngày thường là 1.294 xe, giảm 238 xe.
Chủ nhật vận hành 1.288 xe, giảm 138 xe.
Vào ngày thường hoạt động 15.102 lượt xe, giảm 2.683 lượt.
Vào chủ nhật hoạt động 15.
mười tám lượt xe, giảm 1.620 lượt.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội.
Việc điều chỉnh dịch vụ trên nguyên tắc bảo đảm không làm xáo trộn lớn đến nhu cầu đi lại của hành khách.
Dịch vụ các tuyến được ra soát và điều chỉnh dựa trên nhu cầu đi lại và đặc thù hoạt động của từng tuyến.
Đối với các tuyến buýt trục chính, lưu lượng hành khách đi lại cao xem xét điều chỉnh giảm dịch vụ ở mức hợp lý.
Đối với các tuyến buýt có tần suất thấp từ 20 phút một lượt trở lên.
Các tuyến buýt có lộ trình độc đạo xem xét điều chỉnh về mức 30 phút một lượt.
Giãn tần suất chạy xe giờ thấp điểm hoặc giữ nguyên dịch vụ.
Thưa quý vị, theo thông tư 58/2020 của Bộ Công an quy định.
Ô tô kinh doanh vận tải phải đổi biển số sang màu vàng từ ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, xe thuộc diện phải đổi biển số vàng.

Và dù thời điểm bắt buộc xe kinh doanh vận tải chuyển đổi từ biển số trắng sang biển số vàng không còn nhiều.
Chỉ còn chưa đầy 6 tháng nữa, thế nhưng ở thời điểm hiện tại thì số lượng phương tiện thực hiện theo quy định này vẫn rất ít.
Nếu cá nhân doanh nghiệp kinh doanh vận tải không chủ động.
Còn chần chừ trong việc đổi sang biển số màu vàng dễ dẫn đến quá tải trong những tháng cuối năm.
Gây khó khăn áp lực cho cơ quan công an và cả chủ phương tiện.
Tại đội đăng ký quản lý phương tiện, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội, nhiều chủ xe kinh doanh vận tải trước khi đến đây để đổi biển trắng sang biển vàng.
Đều mang tâm lý băn khoăn lo lắng, sợ sẽ mất nhiều thời gian, thủ tục rườm rà.
Tuy nhiên, khi đến thực hiện các thủ tục, phần lớn các lái xe đã có nhận định khác với suy nghĩ ban đầu. Đối với cái việc này thì bên cơ quan công an.
Thực tế, nhiều trường hợp chủ xe kinh doanh vận tải đã chủ động đổi biển số theo quy định.
Nhưng cũng có không ít trường hợp còn thờ ơ với việc này, nhất là những xe loại hình kinh doanh vận tải taxi công nghệ.
Các doanh nghiệp đã thay đổi được khoảng 50 phần 60% là đổi biển số màu vàng.
Mà phải nói rằng một cái thông tư đưa ra chỉ trong vòng thời gian rất ngắn đã triển khai được.
Mà triển khai ra một cái được toàn dân, kể cả các doanh nghiệp vận tải làm việc chính thống là ủng hộ.
Chỉ có những cái doanh nghiệp vận tải là gì? Lập lờ, đấy, gian lận thì muốn là để không ai quản lý mình.
Theo thống kê, số lượng xe taxi tại Hà Nội có gần 100.000 phương tiện.
Số lượng xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Tính từ tháng 11 năm 2020 là 47.000 phương tiện, hiện mới chỉ cấp được gần 23.000 xe.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh cho hay, hiện còn hơn 84.000 trường hợp ô tô.
Trong đó xe hợp đồng điện tử, hợp đồng dưới 9 chỗ chiếm xấp xỉ gần 60.000.
Thuộc diện đổi sang biển số màu vàng nhưng chưa thực hiện.
Trước thực tế này, lực lượng cảnh sát giao thông đã có văn bản gửi Hiệp hội Vận tải.
Hiệp hội taxi, đôn đốc các doanh nghiệp liên hệ các điểm đăng ký xe.
Để được hướng dẫn làm đúng thủ tục quy trình.
Bên cạnh đó, nhằm tạo điều kiện cho người dân thực hiện việc đổi biển số.
Tại các điểm đăng ký xe thuộc các phòng cảnh sát giao thông.
Sẽ tăng cường làm việc thêm vào các ngày thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Sáng từ 7 giờ 30 đến 11 giờ 30, chiều từ 13 giờ đến 17 giờ.

Địa phương sẽ mở thêm một cái cổng tiếp nhận thông tin chung cục Viễn thông để có thể tiếp.
Nhận các cái đề xuất về đổi biển và từ đó thì sẽ thông báo cho địa phương để chủ động trong việc làm thủ tục đổi biển cũng như là sản xuất biển xác để cấp cho các cái đơn vị cá nhân theo đúng quy định.
Chỉ còn khoảng 8 tháng nữa là hết thời hạn chủ xe kinh doanh vận tải.
Thực hiện việc đổi biển từ biển trắng sang biển vàng.
Để tránh tình trạng quá tải vào thời điểm cuối năm.
Thì lực lượng chức năng cũng khuyến khích các chủ phương tiện.
Thực hiện đổi biển số ngay từ bây giờ.
Việc cố tình không thực hiện theo yêu cầu của thông tư 58.
Chính là hành vi vi phạm pháp luật và chắc chắn sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Nghị định 100 của Chính phủ với mức phạt lên đến 8 triệu đồng.
Thưa quý vị, các lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm căng mình phòng chống dịch Covid-19.
Trong số đó thì hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân đã tình nguyện.
Xung phong lên đường chi viện vào điểm nóng của dịch bệnh.
Tất cả họ đều đang phải tạm biệt gia đình người thân của mình.
Và tại một nơi dù không trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Thế nhưng những người chồng, người vợ, người thân gia đình của các chiến sĩ áo trắng công an nhân dân.
Đã trở thành hậu phương vững chắc trong trận chiến này.
Đặt lo lắng và tình cảm cá nhân sang một bên, những lời động viên về tinh thần.
Dù chỉ đơn giản qua một dòng tin nhắn hay một cuộc gọi điện thoại.
Đó cũng chính là động lực tinh thần góp sức cùng tuyến đầu chống dịch. Mẹ ơi! Mẹ ơi! Đâu mẹ đâu? Mẹ đi, mẹ đi. Mẹ ơi, mẹ đi. Chị cố gắng nhá. Chị nào thế?
Em bé này đã phải tạm thời rời xa vòng tay của mẹ được 2 tuần nay.
Mẹ em là Trung úy Vương Thị Thanh Hiền, đang công tác tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Đây cũng là lần đầu tiên hai mẹ con xa nhau lâu như vậy.
Khi mẹ cháu đi thì ban đầu là cháu ở nhà cũng khóc, cũng nhớ mẹ.
Bà cũng khóc và đêm bà thì cũng vất vả mất một vài đêm.
Cháu chăm lo cho cháu để mẹ cháu yên tâm công tác.
Trong đợt dịch vừa qua, đã có 51 bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an lên đường chi viện cho Bắc Giang.
Trong đó có 18 cán bộ nữ, 16 người có con nhỏ dưới 14 tuổi.
Gia đình đồng chí Hà Thị Hiền.
Có con trai nhỏ 7 tuổi bị bệnh giảm tiểu cầu vô căn.
Gia đình đã rất vất vả vì thường xuyên phải đưa cháu đi bệnh viện.
Thế nhưng trong đợt chi viện này, mẹ cháu cũng là một trong những cán bộ chiến sĩ.
Của khoa ngũ quan, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Xung phong lên đường vào tâm dịch.
Lần đầu tiên là các con xa mẹ lâu nhất.
Cho nên thì chắc chắn một điều là rất là nhớ mẹ.
Còn đối với cái sinh hoạt hàng ngày.
Thì vẫn cứ diễn biến như mẹ ở nhà như thế nào.
Thì khi mẹ đi vắng thì các con sinh hoạt vẫn như vậy.
Khi các đồng chí đã đi lên Bắc Giang.
Thì đảng ủy, ban giám đốc và lãnh đạo các khoa phòng tại bệnh viện.
Hết sức quan tâm và theo dõi các đồng chí từng giờ.
Đặc biệt là từng khoa một thì cũng là lãnh đạo khoa cũng rất là sát sao.
Thế lãnh đạo bệnh viện thì quan tâm cho nên chúng tôi cũng đã tìm hiểu.
Các đồng chí trên đấy thiếu thốn những thứ gì.
Thiết trong cái để phục vụ trong công tác phòng chống dịch này.
Thì là chúng tôi đều cố gắng để tiếp trợ cho các đồng chí.
Để các đồng chí có sức khỏe tốt để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao.
Chúng tôi cũng quan tâm tới con của 166 y bác sĩ thuộc Bệnh viện Y học cổ truyền.
Và bệnh viện 198 của Bộ Công an lên tăng cường phục vụ.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 2 tại tỉnh Bắc Giang.
Những ngày này phải xa.
Cha mẹ là những cái điều rất là thiệt thòi cho các con.
Nhưng vẫn đong đầy nhiều tình cảm của các cô các chú.
Ở nơi hậu phương sẽ cùng với bố mẹ của các con.
Để cùng với cả toàn lực lượng và các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Sẽ cùng với nhân dân cả nước để chiến thắng đại dịch Covid-19.
Vâng, và những hình ảnh này vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.